Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, ngày hôm qua Bộ Y tế đã điều chỉnh việc phân bổ vaccine phòng COVID-19 đợt 16.
Để bổ sung thêm cho thành phố Hồ Chí Minh 319.000 liều và thành phố Hà Nội thêm 284.000 liều.
Theo quyết định phân bổ trước đó thì Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cùng nhận 270.000 liều vaccine AstraZeneca.
Ngoài ra, từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 3 tháng 8, Việt Nam tiếp nhận thêm hơn 1 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Bao gồm gần 660.000 liều vaccine mua thông qua VNVC được phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh và hơn 400.000 liều do chính phủ Vương quốc Anh và Bắc Ireland viện trợ được phân bổ cho Hà Nội.
Như vậy là trong 3 lần phân bổ và bổ sung gần nhất, thành phố Hồ Chí Minh được cấp hơn 1,1 triệu liều và Hà Nội được cấp hơn 860.000 liều.
Ngoài ra, các viện, bệnh viện, đơn vị trung ương tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội được cấp lần lượt 40.000 liều và 74.500 liều để tiêm cho người dân trên địa bàn.